Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 giờ chiều nay mùng 3 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 21 ca mắc COVID-19 mới.
Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến 18 giờ ngày 3 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 21 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó 15 ca tại Đà Nẵng, 6 ca tại Quảng Nam có liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Nhiệt đới Hải Dương.
Như vậy, tổng số ca mắc là 642 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 374 ca.
Số ca còn đang điều trị là 262 ca, số ca tử vong là 6 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Là 103.268 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 878 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 14.852 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 87.538 người.